Đường bay quốc tế mở cửa trở lại là cách cứu vãn ngành hàng không.
Khôi phục du lịch, thông thương hàng hóa để phục hồi nền kinh tế.
Để có thể triển khai kế hoạch khai thác nêu trên, Cục Hàng không Việt Nam kiến nghị.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Y tế công bố các yêu cầu về kiểm dịch y tế bắt buộc.
Đối với hành khách khi nhập cảnh và công bố danh sách phòng xét nghiệm.
Real time PCR do chính phủ Việt Nam phê duyệt để thông báo với các đối tác hành khách.
Việt Nam có 3.260 km bờ biển, sản xuất muối là nghề truyền thống có bề dày lịch sử lâu đời.
Thế nhưng, từ năm 2013, nước ta chính thức nhập khẩu muối với hạn ngạch nhập 51.000 tấn muối.
Nghịch lý là cũng trong năm 2013, lượng muối tồn kho cả nước gần 120.000 tấn.
Đến năm 2018, muối thương phẩm chất lượng cao thiếu khiến cho Bộ Công Thương.
Phải nới lỏng hạn ngạch nhập khẩu 110.000 tấn muối.
Muối cũng giống như nhiều mặt hàng nông sản khác ở nước ta.
Hàng chục năm thiếu quy hoạch chi tiết, tính toán dung lượng thị trường.
Điểm yếu của muối Việt Nam là giá quá cao, còn muối nhập nước ngoài về Việt Nam.
Nếu tính tất cả chi phí từ thuế, vận chuyển đều thấp hơn.
Như vậy, ngành muối cần có bàn tay doanh nghiệp, đầu tư kỹ thuật, công nghệ.
Để cạnh tranh với muối ngoại bằng mô hình sản xuất quy mô công nghiệp.
Vừa bảo đảm chất lượng và giảm giá thành.
Thưa quý vị.
Năm nay là năm học đầu tiên Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định tinh giản nội dung.
Của 10 môn học từ lớp 6 đến lớp 12.
Tác giả bài viết trên báo Thanh Niên đặt câu hỏi.
Năm học mới, học trực tiếp hay trực tuyến?
Đây cũng có lẽ là sự quan tâm của rất nhiều phụ huynh và học sinh.
Đại diện lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết dù dịch bệnh có hay không.
Thì việc tiếp tục triển khai thực hiện việc dạy học qua Internet trên truyền hình.
Vẫn là một trong những nhiệm vụ đối với giáo dục trung học trong năm học tới.
Dù học sinh vẫn đến trường thì việc dạy học trực tuyến sẽ là hình thức bổ trợ.
Cho việc dạy học trực tiếp.
Đồng thời, bắt đầu từ năm học 2020-2021, Bộ Giáo dục và Đào tạo giảm thời gian.
Thực học ở cấp trung học từ 37 tuần xuống còn 35 tuần.
Việc điều chỉnh nội dung dạy học này nhằm tiếp tục thực hiện hiệu quả.
Chương trình giáo dục phổ thông hiện hành theo định hướng phát triển.
Phẩm chất, năng lực của học sinh và bảo đảm thực hiện chương trình.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.